Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện có 533 chung cư, nhà tập thể xây dựng trước năm 1975 với 50.640 căn hộ.
Trong số đó, rất nhiều chung cư đã hư hỏng xuống cấp nặng.
Thành phố thì muốn giải tỏa nhưng người dân lại không đồng ý với giá đền bù.
Chỉ còn một tuần nữa, Sở Xây dựng sẽ phải báo cáo về vấn đề này.